Việc nhà sản xuất triệu hồi một số máy bay A321neo do Vietnam Airlines, Vietjet Air khai thác.
Và Bamboo Airways dừng khai thác ba máy bay Embraer E190, khiến cho hiện tượng thiếu hụt đội máy bay.
Đang diễn ra khá trầm trọng. Để bảo đảm đi lại cho người dân trong thời gian tới.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không chủ động kế hoạch khai thác.
Và có phương án dự phòng bổ sung số lượng máy bay bị thiếu hụt.
Hãng hàng không này cho biết, ngoài việc bị triệu hồi một số tàu bay.
Thì hiện nay nhiều tàu bay phải bảo dưỡng định kỳ sau dịp cao điểm Tết vừa qua.
Và số lượng động cơ phải tháo ra bảo dưỡng rất nhiều.
Tuy nhiên, thực hiện cam kết với cơ quan quản lý trong việc đáp ứng việc đi lại của người dân.
Trong thời gian cao điểm, ngay từ tháng 5 tới đây, hãng sẽ tiếp nhận máy bay thân rộng thứ 30.
Loại Boeing 787-10. Đưa tàu bay thân rộng vào khai thác trên các đường bay nội địa để đảm bảo là cái.
Số lượng ghế cung ứng phù hợp và đáp ứng cái nhu cầu đi lại của người dân.
Việc khai thác tàu bay thân rộng này chúng tôi cũng đã có cái cân nhắc rất là thận trọng khi quyết định đưa vào.
Thời gian cần thiết cho việc kiểm tra và sửa chữa động cơ rất dài, trung bình khoảng 300 ngày.
Các hãng hàng không đang tìm kiếm các phương án thuê máy bay, nhưng các tổ chức cho thuê.
Cũng đang gặp khó khăn trong việc cung cấp máy bay và linh kiện kịp thời.
Tính đến nay có 22 tàu của các hãng đã tháo động cơ và kiểm tra sửa chữa.
Đề cập đến giải pháp khắc phục khó khăn hiện nay, Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Trong khoảng tháng 5 đến tháng 9, hai hãng hàng không là Vietnam Airlines và Vietjet Air.
Cũng sẽ tăng số lượng tàu bay. Tuy nhiên, số lượng tàu vẫn đang thiếu, do đó một số giải pháp.
Sẽ được tính toán thêm như tăng thời gian khai thác và giảm thời gian quay đầu. Với số lượng máy bay như vậy thì chúng ta tăng cái giờ bay lên. Tới đây là tất cả các tuyến nào có thể bay được, các sân bay nào có thể bay đêm được là chúng tôi đều tổ chức bay đêm hết. Và tăng ví dụ như là 30 tháng 4 1 tháng 5 này thì Vietjet cũng tăng thêm khoảng 80 chuyến một ngày, Vietnam Airlines cũng khoảng từng đấy. Và chúng ta thay vì là với cái số lượng máy bay này chúng ta tăng cường.
Trong giai đoạn ngành hàng không bị ảnh hưởng bởi sự biến động của đội tàu bay.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không công bố hàng ngày trên trang thông tin điện tử của hãng.
Các danh sách chuyến bay thay đổi giờ khai thác để hành khách có thông tin bố trí hành trình đi lại cho phù hợp.